Từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 6 tháng 10, tại 19 điểm tiếp xúc, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Yên đã thông tin đến cử tri về nội dung kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 sắp tới, đồng thời ghi nhận nhiều ý kiến tâm huyết gửi đến kỳ họp.
Tại các buổi tiếp xúc, cử tri Phú Yên cho rằng lâu nay việc xây dựng các dự án luật được thực hiện rất công phu, nhưng một số dự án luật khi có hiệu lực rất khó đi vào thực tiễn cuộc sống.
Dẫn đến không ít người dân, thậm chí cả cán bộ chưa nắm kỹ luật trong thực thi nhiệm vụ, nên Quốc hội cần đánh giá lại kết quả.
Việc tăng một số loại thuế cần nghiên cứu kỹ để đảm bảo ổn định chỉ số giá tiêu dùng.
Quốc hội nên dành nhiều thời gian bàn các biện pháp xử lý việc quản lý trong lĩnh vực y tế như thuốc giả, cò bệnh viện, xem xét kỹ các dự án BOT và làm rõ việc lợi ích nhóm của các dự án này.
Việc vay vốn nhà ở xã hội, chấn chỉnh mua bán vé tàu hỏa cao giá.
Cử tri Phú Yên cũng kiến nghị Quốc hội cần tăng cường hơn nữa các chính sách hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số phát triển sản xuất.
Đưa ra các giải pháp giúp địa phương quy hoạch các vùng nuôi trồng thủy sản mang tính bền vững, tránh người dân nuôi tự phát dẫn đến thiệt hại.
Đề nghị các cơ quan chức năng kiểm tra, xử lý nghiêm những sai phạm trong công tác quản lý, bảo vệ rừng phòng hộ đầu nguồn, rừng phòng hộ ven biển khi triển khai các dự án phát triển kinh tế.